Trong khi các mặt hàng nông sản xuất khẩu gặp khó vì dịch COVID-19, xuất khẩu gạo lại bất ngờ tăng mạnh, giá thu mua lúa gạo trong nước cũng tăng lên từng ngày.
So với thời điểm cuối tháng 2, tất cả giống lúa đều tăng từ 300 đến 400 nghìn đồng một kg. So với cùng kỳ, giá lúa tăng mạnh từ 500 đến 1.000 đồng một kg.
Càng vào vụ thu hoạch rộ gần đây, giá lúa càng tăng.
Sau một năm trầm lắng, hoạt động xuất khẩu gạo sôi nổi trong thời gian gần đây đã giúp giá thu mua lúa tươi tại ruộng lập đỉnh cao nhất trong vòng 3 năm trở lại đây.
Với mức giá như hiện nay, thu nhập của người dân trong vụ lúa này sẽ tốt hơn và lượng lúa hàng hóa cho nông nghiệp chắc chắn sẽ được tiêu thụ hết.